Dù được giao trách nhiệm quản lý, bảo vệ và phát triển hàng nghìn hecta đất rừng tại địa bàn thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Nhưng hai ban quản lý rừng phòng hộ Bắc An Khê và ban quản lý rừng phòng hộ Gia Hội đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý.
Hệ lụy là cả nghìn hecta đất lâm nghiệp bị lấn chiếm, hàng trăm hecta đất rừng tự nhiên bị tàn phá trong suốt thời gian dài qua nhiều thời kỳ lãnh đạo của các ban quản lý này.
Theo kết luận của các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai, tại Ban Quản lý rừng phòng hộ Ia Hội, dù được giao quản lý bảo vệ gần 1.290 ha.
Thế nhưng, sau 5 năm, đơn vị này đã để mất gần 883 hectare đất lâm nghiệp do bị người dân lấn chiếm.
Trong đó có 118 hectare đất rừng tự nhiên và gần 49 hectare đất rừng trồng thông.
Hầu hết trên diện tích bị lấn chiếm này, người dân đã trồng các loại cây nông nghiệp, bạch đàn, tràm.
Tình trạng để mất đất lâm nghiệp cũng xảy ra tương tự.
Tại lâm phần quản lý của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc An Khê khi để người dân lấn chiếm trên 1.260 ha trong tổng số 1.460 ha được giao quản lý.
Trong đó có 211 ha là đất rừng tự nhiên và 40,4 ha rừng trồng.
Trước những sai phạm nghiêm trọng trên, tỉnh Gia Lai đã thống nhất chuyển hai vụ việc lấn chiếm đất rừng trên có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sang cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ.